Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Xảy ra tại công ty cổ phần Viên Phạc Ma.
Hai bị cáo trong vụ án này đều bị truy tố theo khoản 4 điều 157 Bộ luật hình sự năm 1999.
Thuộc trường hợp phạm tội gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng với khung hình phạt là 20 năm tù, tù chung thân hoặc tử hình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã triệu tập gần 200 người tham gia tố tụng.
Với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan và là người làm chứng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, trong khoảng thời gian từ năm 2013 đến năm 2014.
Bị cáo Nguyễn Minh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty VN Pharma.
Thông qua Võ Mạnh Cường, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC và 10 đồng phạm.
Đã làm giả các tài liệu, sử dụng các giấy tờ giả, hợp đồng giả, con dấu giả để nhập khẩu 9.300 hộp thuốc H Capita.
Chữa bệnh ung thư giả vào Việt Nam với mục đích bán kiếm lời.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi buôn bán 9.300 hộp thuốc H Capita giả của các bị cáo đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Toàn bộ lô thuốc H Capita sau khi nhập khẩu vào Việt Nam đã bị phát hiện thu giữ.
Nên thiệt hại thực tế của công ty VN Pharma là hơn 6 tỷ đồng tiền chi thực tế và tiền thuế nhập khẩu.
Phiên tòa dự kiến xét xử tới ngày 30 tháng 9.